Hiện nay mặt đê hữu sông Hồng chạy qua các xã Mỹ Tân và Mỹ Trung thuộc huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định với chiều dài hơn 2 km đang bị xuống cấp nghiêm trọng, ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân, nhất là vào mùa mưa lũ.
Hầu hết mặt đê bê tông này đã trơ đá, nhiều đoạn bị gãy hoặc dạn nứt thành từng mảnh, đá bị bong chóc ra thành từng đống nhỏ, đất cát bám đầy mặt đường.
Theo người dân, nguyên nhân tuyến đê bị tàn phá nặng nề là do cả ngày lẫn đêm phải gồng mình chống đỡ hàng trăm lượt xe tải trọng tải lớn nhỏ chuyên vận chuyển cát, gạch.
Bãi đê ven sông Hồng những năm trước là nơi sản xuất gạch thủ công và cũng là nơi tập kết các nguyên vật liệu để san lấp cho các khu công nghiệp và khu đô thị.
Nên là trong giai đoạn đó, các xe có trọng tải quá trọng tải chạy trên mặt đê đã làm cái tuyến đê này nứt nát.
Đê hữu sông Hồng có chiều dài hơn 2 km.
Mặt đê đã được cứng hóa từ năm hai nghìn mười.
Tuy nhiên, bắt đầu từ năm 2007, trên tuyến đê này đã xuất hiện nhiều vết nứt dọc đê với chiều sâu từ 0,8 đến 1,2 mét, tạo thành các ổ voi, ổ gà trải dài toàn tuyến.
Các phương tiện tham gia giao thông, nhất là người điều khiển xe máy, xe đạp rất chật vật, vất vả khi qua đoạn đường này.
Đê hữu sông Hồng là tuyến đê cấp 1.
Ngoài việc bảo đảm an toàn trong mùa mưa lũ cho hàng nghìn hộ dân sinh sống dọc bờ sông, đây được xem là tuyến giao thông huyết mạch nối liền hai tỉnh Hà Nam, Nam Định.
Việc đê bị hư hỏng đã ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống của người dân.
Chính quyền địa phương đã nhiều lần kiến nghị cấp trên sớm tu sửa lại đê để bảo đảm cuộc sống cho người dân.
chính quyền địa phương đã nhiều lần kiến nghị cấp trên sớm tu sửa lại đê để bảo đảm cuộc sống cho người dân